Ngày 28 tháng 8 tại thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra hội nghị xúc tiến đầu tư các doanh nghiệp Hàn Quốc.
Hội nghị nhằm đổi mới cách thức xúc tiến đầu tư, ưu tiên xúc tiến đầu tư tại chỗ và tập trung vào các nhà đầu tư FDI Hàn Quốc.
Đồng thời nâng cao hiệu quả xúc tiến thu hút dòng vốn đầu tư Hàn Quốc vào tỉnh Quảng Ninh.
Tạo cơ hội cho các nhà đầu tư, doanh nghiệp trong tỉnh và các nhà đầu tư, doanh nghiệp lớn của Hàn Quốc đã đầu tư thành công tại Việt Nam.
Giao lưu, trao đổi, thiết lập quan hệ hợp tác, liên doanh, liên kết trong hợp tác đầu tư, hình thành chuỗi sản xuất có giá trị gia tăng.
Tỉnh Quảng Ninh đã và đang tiếp tục thực hiện nhiều biện pháp hỗ trợ đón đội ngũ chuyên gia, doanh nhân, đội ngũ kỹ sư chất lượng cao đến và đi.
Nhằm tái thiết nền kinh tế đang chịu tác động của dịch, thực hiện mục tiêu kép vừa đẩy lùi dịch bệnh, vừa phát triển kinh tế xã hội.
Tại hội nghị, Ban xúc tiến và hỗ trợ đầu tư tỉnh Quảng Ninh và Phòng Thương mại và Công nghiệp Hàn Quốc đã ký kết biên bản ghi nhớ về hợp tác xúc tiến đầu tư.